Theo Vietnamnet, Đại tá Nguyễn Thanh Trường, Giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên ngày 16 tháng 1 cho biết.
Cơ quan chức năng thuộc Bộ Công an đang phối hợp cùng với các đơn vị tìm nguyên nhân tử vong của 5 người tại huyện Kim Động.
Đại tá Trường cho hay, sự việc ngày một diễn biến khá phức tạp khi người thứ năm tử vong lại không liên quan đến bữa cơm.
Trưa tại nhà ông Nguyễn Văn Sản ở xã Hồng An, huyện Kim Động.
Chính vì tính chất phức tạp của vụ việc nên Đại tá Nguyễn Thanh Trường cho biết.
Các đơn vị chuyên môn đang làm việc rất tỉ mỉ, thận trọng.
Câu chuyện đau lòng xảy ra ngày 26 tháng 12 năm 2021.
Gia đình ông Sản tổ chức bữa cơm trưa và mời các con cháu đến.
Bữa cơm có 9 người gồm vợ chồng ông Sản và gia đình hai con gái là chị Nguyễn Thị Tình và Nguyễn Thị Tươi.
Nói về bữa cơm trưa định mệnh, bà Thắm, vợ ông Sản nhớ lại.
Sáng cùng ngày, bà ra chợ và gặp con gái nên nảy ra ý tưởng mời các con về nhà ăn cơm.
Trước đó, gia đình bà Thắm chưa có kế hoạch tổ chức bữa cơm trên.
Sau khi các con đồng ý, bà Thắm chuẩn bị thịt lợn và một số rau để làm chả lợn, trứng rán và đậu phụ.
Bữa cơm trưa hôm đó không có người lạ xuất hiện.
Hai con gái của bà Thắm là Tình và Tươi trực tiếp vào bếp nấu ăn.
Khoảng 30 phút sau khi kết thúc bữa trưa, con trai 9 tuổi của chị Tươi có biểu hiện nôn, đau ngực.
Sau đó tình trạng nguy kịch hơn, phải đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Hưng Yên và tử vong.
Một lúc sau, con trai 5 tuổi của chị Tình cũng có biểu hiện nôn, đau cổ rồi tử vong dù được đưa đi cấp cứu.
Một ngày sau, chị Tươi và chị Tình cũng gặp dấu hiệu tương tự các con khi nôn, đau bụng và rơi vào tình trạng hôn mê.
Cả hai được đưa về bệnh viện ở Hà Nội để cấp cứu.
Sau đó, chị Tươi mất vào ngày 28 tháng 12 và chị Tình tử vong vào ngày 29 tháng 12.
Đến tối ngày 15 tháng 1 năm 2022, nạn nhân thứ năm là anh Nguyễn Văn Dũng tử vong mặc dù không tham gia bữa cơm trưa.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và Bộ Y tế phối hợp với Công an tỉnh Hưng Yên và Công an huyện Kim Động đã điều tra nguyên nhân tử vong của các nạn nhân.
Đến nay, theo Công an tỉnh Hưng Yên, Viện Khoa học Hình sự, Bộ Công an vẫn chưa có kết quả giám định.
Việc điều tra, xác minh nguyên nhân tử vong của các nạn nhân phụ thuộc nhiều vào kết quả giám định của cơ quan chuyên môn.
Bốn người trong gia đình nhập viện do ngộ độc sau khi ăn củ nần.
Theo báo Người Lao động, ngày 15 tháng 1, Bệnh viện Bãi Cháy tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Bệnh viện vừa tiếp nhận cấp cứu cho 4 người trong một gia đình bị ngộ độc khi ăn củ nần.
Theo đó, các bệnh nhân lại NV, 51 tuổi và vợ là Hà TH, 42 tuổi, cùng hai con là Lại BL, 17 tuổi, Lại HT, 20 tuổi, đều trú tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Chuyển đến bệnh viện Bãi Cháy trong tình trạng chóng mặt, buồn nôn, nôn ra dịch thức ăn, tê đầu lưỡi, mệt mỏi.
Trước đó, bốn người trong gia đình này đã ăn bữa tối có món ăn chế biến từ củ nần mà không biết rõ nguồn gốc của loại củ này.
Ngay sau khi tiếp nhận 4 bệnh nhân, bác sĩ bệnh viện Bãi Cháy đã xử trí cấp cứu bù dịch, thải độc.
Sau 24 giờ, tình trạng sức khỏe của bốn bệnh nhân đều ổn định.
Bà TH cho hay, sau khi trồng loại củ này được 2 năm, tôi thấy nó giống củ từ nên nghĩ là ăn được, đem ra nấu ăn tối, vị của nó như khoai nấu.
Sau khi ăn xong, tôi thấy choáng váng, buồn nôn, mệt mỏi, tê đầu lưỡi.
Chồng và các con tôi cũng có biểu hiện tương tự. Rất may, cả gia đình tôi đã được người thân đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Bác sĩ Lê Tiến Dũng, khoa hồi sức tích cực và chống độc, Bệnh viện Bãi Cháy cho biết, thực tế đã có những trường hợp người dân đã bị ngộ độc loại củ này.
Biểu hiện ngộ độc củ nần bắt đầu với cảm giác ngứa ngáy trong cổ họng kèm theo nóng rát, chảy nước dãi rồi xuất hiện choáng váng, buồn nôn, nôn ra máu, khó thở.
Trường hợp nặng có thể dẫn đến hôn mê và tử vong.
Rất may mắn vì 4 bệnh nhân đều ăn với số lượng ít, đến viện cấp cứu kịp thời nên sức khỏe ổn định nhanh chóng, không xảy ra hậu quả đáng tiếc.
Các bác sĩ bệnh viện Bãi Cháy khuyến cáo người dân không nên ăn các loại thực phẩm như củ quả không rõ nguồn gốc.
Bệnh nhân có biểu hiện triệu chứng của ngộ độc thực phẩm như đau bụng, nôn ói, đau đầu, chóng mặt, tiêu chảy, khó thở.
Cần được chuyển đến cơ sở y tế gần nhất để được cấp cứu, kịp thời giải độc.
Củ nần còn được gọi là củ nê, củ nằng, củ nâu trắng, có tên khoa học là Dioscorea hispida thuộc họ củ nâu.
Trong củ và lá cây củ nần có các axit alkaloid độc là dioscorin và dioscorin.
Dioscorin là một chất độc mạnh, gây co giật và làm tê liệt trung khu thần kinh.
Với 10 mg có thể giết chết một con ngựa, một lát cắt to bằng quả táo tây đủ làm chết một người lớn trong vòng 6 giờ.
Còn dioscoresin là một chất bay hơi ít độc hơn.
Cũng theo báo Người Lao động, ngày 14 tháng 12, thông tin từ Công an tỉnh Hải Dương cho hay.
Công an thành phố Hải Dương đang khẩn trương điều tra, làm rõ vụ việc hai người đàn ông tử vong do ngộ độc rượu.
Đó là ông DMP, 44 tuổi, trú tại khu 9, phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương.
Và anh PQV, 32 tuổi, trú tại khu 1, phường Nguyễn Trãi, thành phố Hải Dương.
Trước đó, ngày 6 tháng 12, ông DMP uống rượu tại nhà một người thân ở phường Nhị Châu, thành phố Hải Dương.
Sau khi có biểu hiện ngộ độc.
Ông P được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Quân y 7.
Trong khi đó, ông P Q V uống rượu cùng bạn tại huyện Gia Lộc rồi đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương.
Cả hai bệnh nhân đều vào viện trong tình trạng hôn mê, đồng tử giãn, phổi thông khí kém, chuẩn đoán ngộ độc rượu.
Đến ngày 7 tháng 12, ông PQV và ông DMP được chuyển lên Bệnh viện Bạch Mai, thành phố Hà Nội điều trị nhưng không qua khỏi.
Qua xác minh, cơ quan công an xác định rượu mà ông PQV và ông DMP uống cùng được bán tại một cửa hàng trên đường Nguyễn Hữu Cầu, thành phố Hải Dương.
Và có liên quan đến cơ sở sản xuất của bà NTH, 42 tuổi, trú tại thôn Thượng Đáp, xã Nam Hồng, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Để phòng ngừa hậu quả phát sinh, Công an thành phố Hải Dương đề nghị những ai mua rượu từ cơ sở sản xuất trên không sử dụng và giao nộp cho cơ quan công an.
Liên quan đến vụ bé gái 8 tuổi bị bạo hành dẫn đến tử vong, ngày 5 tháng 1.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án giết người, điều 123 Bộ luật hình sự.
Khởi tố vụ án tội che giấu tội phạm, điều 389 Bộ Luật Hình sự, đồng thời khởi tố bị can, tạm giam với Nguyễn Kim Trung Thái, 36 tuổi.
Ngụ quận 1 và Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 26 tuổi, ngụ Gia Lai để điều tra về tội giết người, hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Cụ thể, Nguyễn Võ Quỳnh Trang bị khởi tố, điều tra hai tội hành hạ người khác và giết người.
Nguyễn Kim Trung Thái bị khởi tố, điều tra hai tội là hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Trao đổi với VOV, luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã có quyết định bổ sung khởi tố bị can đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang về tội giết người.
Theo quy định của Điều 123 Bộ Luật Hình sự là thể hiện sự công tâm, khách quan, không khoan nhượng với tội phạm của lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và đã đáp ứng được yêu cầu cấp thiết của loại tội phạm xâm hại trẻ em đang diễn ra gây phẫn nộ trong dư luận xã hội.
Kết quả điều tra ban đầu đã có đủ căn cứ xác định trong thời gian sống chung, đối tượng Nguyễn Võ Quỳnh Trang nhiều lần sử dụng vũ lực đánh đập.
Hành hạ dã man, tàn bạo cháu bé, gây nên những tổn thương nghiêm trọng cơ thể và tinh thần, luật sư Thơm chia sẻ.
Theo vị luật sư này, sự việc xảy ra vào ngày 22 tháng 12 năm 2021 là kết quả của quá trình bạo lực tàn ác, sử dụng hung khí.
Điên cuồng đánh đập cháu trực tiếp vào các vùng trọng yếu trên cơ thể, dẫn đến tử vong do phù phổi cấp.
Trên cơ thể có nhiều tổn thương bầm tụ máu, gãy nhiều xương sườn, khu vực phần đầu cũng có vết thương, tụ máu, não phù.
Do đó, hành vi của đối tượng đã cấu thành tội giết người, tội danh và hình phạt được quy định tại điểm B, N, khoản 1, điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Ngoài việc đánh cháu bé tử vong vào ngày 22 tháng 12 năm 2021, thời gian trước đó, đối tượng còn đối xử tàn ác làm cho cháu bé bị đau đớn về thể xác.
Và tinh thần nên phải chịu trách nhiệm hình sự về tội hành hạ người khác theo quy định tại điểm B khoản 2 điều 140 Bộ luật hình sự.
Hành vi phạm tội của Nguyễn Võ Quỳnh Trang đã xâm phạm đến quyền được bảo vệ về thân thể, sức khỏe, danh dự, nhân phẩm và xâm phạm tính mạng con người.
Và đặc biệt là tính mạng của trẻ em.